Nhân chuyến công du tới Việt Nam của Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump, mời quý vị khán giả cùng chúng tôi điểm lại những dấu ấn quan trọng trong mối quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ.
Bình thường hóa quan hệ vào năm 1995, trong suốt hơn 20 năm qua, quan hệ giữa hai đất nước đã liên tục được củng cố và tăng cường trên nhiều lĩnh vực.
Và tính đến thời điểm hiện tại, trên cả 9 trụ cột của quan hệ đối tác toàn diện, từ chính trị, ngoại giao, kinh tế, thương mại, đầu tư đến quốc phòng, an ninh, văn hóa, giáo dục, khoa học công nghệ, khắc phục hậu quả chiến tranh hay giao lưu nhân dân giữa hai quốc gia đều đạt được những thành tựu đáng kể. Mời quý vị theo dõi tổng hợp sau đây.
Hợp tác kinh tế luôn là nền tảng và trụ cột hết sức quan trọng trong quan hệ hai nước. Kim ngạch thương mại hai chiều liên tục tăng trong nhiều năm.
Sau 20 năm kể từ khi bình thường hóa quan hệ, Hoa Kỳ đã trở thành một trong những đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam.
Năm 2005, kim ngạch thương mại hai chiều đạt 7,8 tỷ đô la, thì đến năm 2018 đã hơn 60 tỷ đô la.
Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa sang Hoa Kỳ tháng 1 năm 2019 đạt hơn 5,1 tỷ đô la, tăng tới 42,1% so với cùng kỳ.
Hoa Kỳ đã có 877 dự án còn hiệu lực với tổng vốn đầu tư là 9,37 tỷ đô la.
Và đứng thứ 10 trong 128 quốc gia và vùng lãnh thổ có đầu tư trực tiếp Việt Nam.
Thưa quý vị, nói như vậy là cái kết quả thì rất là tích cực, rất là quan trọng và góp phần phát triển kinh tế Việt Nam và cũng như là thúc đẩy phát triển kinh tế của Hoa Kỳ.
Trong chuyến thăm Việt Nam vào tháng 11 2017 vừa qua, Tổng thống Trump thì lãnh đạo hai nước đã cam kết là sẽ làm sâu sắc hơn.
Mở rộng hơn cái quan hệ thương mại và đầu tư song phương.
Thông qua cái cơ chế chính thức bao gồm hiệp định khung về thương mại đầu tư TIFA.
Và nền kinh tế Việt Nam và Hoa Kỳ thì ngày càng gia tăng tính hỗ trợ cho nhau, bổ trợ cho nhau. Ta thấy rất là rõ.
Trong khi Việt Nam thì có các mặt hàng thế mạnh xuất khẩu sang Hoa Kỳ, chủ yếu những mặt hàng nông sản hay là dệt may, da giày, vân vân.
Thì Hoa Kỳ cung cấp cho Việt Nam những cái sản phẩm công nghệ cao, trong đó phải kể đến nhiều hợp đồng thỏa thuận mua máy bay và động cơ máy bay với những cái khoản tiền rất.
Là lớn, lên đến hàng tỷ đô la Mỹ, như là ngài Thứ trưởng Thương mại Hoa Kỳ cũng vừa đề cập đến, và đang được đàm phán giữa doanh nghiệp hai nước. Hay là việc các doanh nghiệp Hoa Kỳ nhập khẩu trang thiết bị từ Hoa Kỳ để phục vụ cho những cái dự án đầu tư Việt Nam.
Cùng với kinh tế, rất nhiều lĩnh vực hợp tác khác cũng liên tục có những thành tựu đáng kể, đặc biệt là giáo dục đào tạo, với khoảng 30 sinh viên Việt Nam đang học tập tại Hoa Kỳ.
Đây là nguồn nhân lực không chỉ đóng góp vào việc tạo công ăn việc làm và tăng trưởng cho Mỹ mà còn cả ở Việt Nam sau này.
Nhiều chương trình, buổi biểu diễn nghệ thuật, giao lưu văn hóa cũng được tổ chức thường xuyên ở hai quốc gia.
Tại các chuyến thăm cấp cao của lãnh đạo hai nước, Hoa Kỳ luôn cam kết tiếp tục hỗ trợ Việt Nam triển khai nhiều dự án với quy mô lớn nhằm khắc phục hậu quả chiến tranh.
Trên các diễn đàn quốc tế và khu vực, hai bên luôn có quan điểm ủng hộ lập trường của nhau, đặc biệt trong vấn đề Biển Đông.
Việt Nam và Hoa Kỳ luôn chia sẻ lập trường là giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Luật Biển năm 1982 của Liên Hợp Quốc.
Trong vấn đề Biển Đông thì hai bên chia sẻ cái lập trường là giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở là tôn trọng luật pháp quốc tế.
Trong đó có cái Công ước Quốc tế về luật biển năm 1982, không sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực.
Và đảm bảo cái tự do, an toàn, an ninh hàng hải, hàng không và tôn trọng đầy đủ các cái tiến trình ngoại giao và pháp lý, trong đó có DOC và tiến tới để đạt được cái COC.
Để có được những thành tựu trong quan hệ 20 năm qua.
Hai nước đã cùng coi trọng lẫn nhau trong chính sách đối ngoại của mỗi nước, tính đến một cách thỏa đáng các lợi ích, các ưu tiên của nhau.
Hai nước cũng thực hiện các nguyên tắc như tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, thể chế chính trị của nhau.
Không can thiệp vào công việc nội bộ của mỗi nước và hợp tác hai bên cùng có lợi.
Trong những năm gần đây, các đời Tổng thống Mỹ đều thăm chính thức Việt Nam, qua đó cho thấy sự coi trọng của Hoa Kỳ với Việt Nam và khu vực Đông Nam Á.
Quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ thời gian qua đã đạt được những bước phát triển tích cực trên tất cả các lĩnh vực.
Và trong những ngày này, khi Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump tiếp tục có mặt tại Việt Nam để dự hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Cho thấy Hoa Kỳ tin tưởng và coi trọng Việt Nam. Mối quan hệ toàn diện Việt Nam-Hoa Kỳ sẽ có nhiều đóng góp cho hòa bình, ổn định, hợp tác, phát triển ở khu vực và trên thế giới.